Trung tá Nguyễn Phương Anh, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bạc Liêu đã phối hợp với người dân sơ cấp cứu ban đầu, sau đó điều khiển xe đặc chủng chở người bệnh đến bệnh viện cấp cứu. Chia sẻ câu chuyện này, nhiều cư dân mạng thể hiện sự cảm kích trước hành động nhân văn, kịp thời của các chiến sĩ cảnh sát giao thông giúp người dân vượt hoạn nạn.
Thật may mắn và cảm ơn các chiến sĩ công an đã kịp thời có mặt cứu giúp người dân trong gang tấc.
Việc làm thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, dân khó, có công an.
Vì nhân dân phục vụ, tinh thần này được thể hiện bằng những việc làm rất cụ thể, những lúc nguy nan nhất đều có sự đồng hành của lực lượng công an.
Đối với cư dân mạng, những việc làm ý nghĩa vì nhân dân của lực lượng công an đã trở nên rất quen thuộc, diễn ra thường xuyên trong cuộc sống hàng ngày.
Lúc dân cần, dân khó, có công an, tinh thần này được lan tỏa mạnh mẽ.
Trước đó ngày mùng 4 Tết, tại An Giang, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh An Giang đang làm nhiệm vụ trên quốc lộ 90.
Cũng đã phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô chở người phụ nữ có dấu hiệu bị bệnh.
Người thanh niên đã liên hệ các xe ô tô đi đường.
Nhờ trợ giúp nhưng không được.
Nhận thấy bệnh nhân nguy kịch, lúc này các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã dùng xe chuyên dụng chở bệnh nhân đến Bệnh viện Tim mạch tỉnh An Giang cấp cứu kịp thời.
Chia sẻ những thông tin này, cư dân mạng một lần nữa thể hiện sự xúc động.
Bởi trong những lúc khó khăn, ngặt nghèo, sự có mặt của lực lượng công an bằng những hành động quyết đoán đã bảo đảm được sự an toàn cho người dân.
Đặt an toàn, tính mạng của người dân lên trên hết. Cảm ơn các chiến sĩ công an nhân dân.
Thật may mắn cho gia đình, lại đúng vào những ngày nghỉ Tết, nếu không có sự giúp đỡ của lực lượng công an thì không biết mọi chuyện sẽ xấu đi như thế nào.
Những câu chuyện như thế này nên được chia sẻ mạnh mẽ hơn để người dân hiểu được tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ của các chiến sĩ công an nhân dân.
Chia sẻ với những khó khăn của cảnh sát giao thông thì cũng hãy tham gia giao thông một cách có văn hóa và an toàn.
Những hình ảnh này cũng đang được cư dân mạng liên tục chia sẻ trên các trang mạng xã hội.
Ngày 13 tháng 2, tại km 06, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, hướng từ tỉnh Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh, đoạn nhánh xuống vành đai 2.
Nhờ có cảnh sát giao thông dùng xe chuyên dụng dẫn đường mà chiếc ô tô chở một người đàn ông đang rất nguy kịch.
Đã có thể đến được bệnh viện sớm nhất có thể, không để nguy hiểm đến tính mạng.
Mạng xã hội là nơi để phản ánh cuộc sống muôn màu và cư dân mạng mong muốn ngày một nhiều hơn nữa những việc làm ý nghĩa.
Những hành động nhân văn, nhân ái như thế này.
Của lực lượng công an được chia sẻ. Hành động có ý nghĩa hơn trăm lời nói, chiến sĩ công an mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân.
Nhân văn, nhân ái, hết lòng phục vụ nhân dân, càng trong những hoàn cảnh nguy nan, tinh thần ấy lại càng phát huy.
Nhiều cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ xuyên Tết, không được đón Tết bên gia đình.
Thật sự chia sẻ với những hy sinh rất thầm lặng của các chiến sĩ.
Nhiều cư dân mạng đã thể hiện sự cảm kích, chia sẻ với những khó khăn, những hy sinh thầm lặng của lực lượng công an nói chung, lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.
Trong những ngày Tết, khi mọi người sum vầy bên gia đình, thì các cán bộ chiến sĩ lại ứng trực xa nhà, làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, luôn đồng hành, giúp đỡ khi nhân dân bị nạn.
Đối với nhiều cư dân mạng, lực lượng công an nhân dân đã thực sự là điểm tựa, là những người đã luôn thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi và vui sau niềm vui của nhân dân.